Trục vớt Quang Thọ để điều tra về hành vi trốn thuế. Theo điều tra, cơ quan cảnh sát công an huyện Núi Thành xác định Trung đã mua 5 tờ hóa đơn giá trị gia tăng của hai đối tượng là Hoàng Thị Xuân Thảo, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng và Đặng Thị Duyên, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng với giá là 5,3 tỷ đồng nhằm mục đích trốn thuế với số tiền là hơn 1,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành cũng đã khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng này để điều tra về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Cũng với hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, Viên Thị An và Trương Thị Kim Dung đã bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thái Bình khởi tố để xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ năm 2020 đến năm 2023, với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn An An Định, Viên Thị An, sinh năm 1971, trú tại thành phố Thái Bình, đã bán cho Chi cục đăng kiểm số 11.
Tổng cộng là 115 tờ hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo, hưởng lợi bất chính là gần 43 triệu 500 nghìn đồng.
Trong thời gian từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 1 năm 2020, với vai trò là giám đốc doanh nghiệp tư nhân Đức Hải, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tổng hợp Đức Hải và công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Sao Kim.
Trương Thị Kim Dung, sinh năm 1961, trú tại thành phố Thái Bình, đã bán cho Chi cục đăng kiểm số 11 tổng cộng là 185 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Không có hàng hóa dịch vụ kèm theo, hưởng lợi bất chính số tiền là trên 46 triệu 800 nghìn đồng.
Thưa quý vị, Bộ Công an đã nhiều lần lên tiếng cảnh báo về tình trạng người dùng để lộ thông tin cá nhân trên mạng.
Tạo kẽ hở xấu cho kẻ.
Thu thập và mua bán thông tin, từ đó phát sinh tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, hiện nay không chỉ do bất cẩn của người dùng khiến cho tình trạng lộ lọt thông tin diễn ra.
Mà những kẻ xấu cũng đã giăng ra nhiều bẫy để hòng đánh cắp thông tin cá nhân của người dân.
Dù có ý thức bảo vệ thông tin cá nhân, song chị Quỳnh Anh cũng không thể hiểu tại sao lại liên tục nhận được các cuộc gọi.
Giới thiệu các dự án bất động sản cũng như tư vấn mua nhà.
Tôi không hiểu sao là gần đây nhận được rất là nhiều cái cuộc gọi quảng cáo.
Rao bán nhà này, rồi mời đầu tư này, vân vân.
Tôi lo ngại là mình bị lộ lọt thông tin cá nhân.
Cho nên là tôi đã kiểm tra trên mạng Google.
Thì thấy có kẻ xấu đang rao bán rất là nhiều thông tin cá nhân.
Và trong đó tôi thấy có cả thông tin cá nhân của tôi.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Có ba cách chính để kẻ xấu có thể chiếm đoạt được những thông tin cá nhân của người dân.
Như số điện thoại, địa chỉ nhà, tình trạng hôn nhân.
Thậm chí cả số căn cước công dân của người dân.
Giả danh các web nhận hàng khuyến mãi để dụ lừa người dân tự điền thông tin cá nhân.
Đánh cắp, hacker tệp khách hàng của những công ty doanh nghiệp đã có sẵn thông tin của khách hàng.
Gửi mã độc qua Gmail, Facebook, Zalo và nhiều nền tảng ứng dụng khác.
Để dụ người dân click vào link chứa mã độc.
ba gửi mã đọc qua gmail facebook zalo và nhiều nền tảng ứng dụng khác để dụ người dân click vào link chứa mã đọc
khi mà thông tin đã bị tràn lan trên mạng rồi thì chúng ta cũng không có cách nào thu hồi thông tin lại cả
Thì chỉ có một cách là chúng ta hãy bảo mật lại những cái thiết bị điện tử chúng ta dùng.
Ví dụ kiểm tra điện thoại xem có dính phần mã độc hay không.
Kiểm tra các tài khoản email, tài khoản ngân hàng xem nó đủ bảo mật hay chưa.
Với các tài khoản email hay tài khoản mạng xã hội đã đủ xác thực hai lớp hay chưa.
Sẽ được sử dụng đầy đủ những cái tính năng bảo mật của các đơn vị cung cấp dịch vụ yêu cầu.
Hay chưa, xem tài khoản mạng xã hội đã có mật khẩu mạnh hay là xác thực hai lớp.
Xem có đã bị đăng nhập ở những cái địa điểm nào khác ngoài địa điểm hay đăng nhập hay không.
Hay tài khoản ngân hàng cũng thế.
Cũng tìm hiểu xem có giao dịch bất thường phát sinh hay không.
Những cái thông tin như mật khẩu OTP hay mã pin.
Hay những cái thông tin liên quan là có chúng ta có bị những cái gì nó đã dễ đoán quá.
Chúng ta hãy thay đổi những thông tin đấy.
Cũng theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Hầu hết các dữ liệu bị đánh cắp sẽ bán ra chợ đen trên một nền tảng được gọi là Deep Web.
Những kẻ xấu sẽ giao bán một bộ đầy đủ thông tin cá nhân của ai đó.
Bao gồm mã số định danh, địa chỉ, ngày sinh và thông tin thẻ tín dụng sẽ có giá từ 1 cho đến 450 đô la.
Những thông tin cá nhân này sau đó sẽ được những kẻ xấu dùng để khai thuế gian lận.
Áp dụng khoản vay, tạo thẻ giả mạo, thanh toán hóa đơn, chuyển tiền.
Khởi động các cuộc tấn.
Công spam, lừa đảo hay sử dụng chính những thông tin đó để tống tiền nạn nhân.
Khi người dân phát hiện ra những cái thông tin cá nhân của mình bị rao bán trên không gian mạng.
Thì cần liên hệ với cơ quan chức năng nơi gần nhất để phối hợp thông tin.
Để cơ quan chức năng có những cái biện pháp hữu ích, phù hợp để ngăn chặn ngay cái tình trạng này.
Cũng như là truy xét xác định các đối tượng để có thể thực hiện những cái hành vi nguy hại sau đó.
Các chuyên gia khuyến cáo hiện có nhiều cách để bảo vệ thông tin của mình trên các giao dịch trực tuyến.
Online như dùng mật khẩu mạnh và khác nhau, sử dụng chương trình quản lý mật khẩu.
Quét, diệt virus và phần mềm mã độc thường xuyên.
Quan trọng nhất, tuyệt đối không cung cấp quá nhiều thông tin cá nhân.
Cho các dịch vụ web thiếu uy tín và độ tin cậy.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế.
Trong nước đáng chú ý, tại cuộc họp báo quý 1 năm 2024 diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Ngân hàng Nhà nước cho biết đối với thị trường vàng.
Từ đầu năm 2024 đến nay thì giá vàng quốc tế biến động theo xu hướng tăng là chủ đạo.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước, hiện Ngân hàng Trung ương đang triển khai các biện pháp hỗ trợ thị trường vàng.
Bán vàng miếng để tăng cung cho thị trường thông qua hình thức đấu thầu.
Đặc biệt, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước thông báo sẽ phát thông báo đấu thầu vàng miếng SJC.
Ngay trong chiều ngày 19 tháng 4.
Hiện đã có 15 viện đơn vị là đủ điều kiện tham gia đấu thầu.
Và việc đấu thầu vàng miếng sẽ góp phần cung ứng thêm lượng vàng ra thị trường, đảm bảo cung cầu.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5 và cao điểm hè.
Vietnam Airlines khai thác và mở bán tăng cường.
trên các đường bay giữa hà nội tp hcm
Sau 21 giờ trên các đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyến bay đêm được tăng cường để thêm lựa chọn cho hành khách.
Đáp ứng nhu cầu du lịch gia tăng dịp cao điểm trong bối cảnh tải cung ứng giảm.
Do ảnh hưởng của việc triệu hồi động cơ.
Hiện tại Vietnam Airlines ghi nhận 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ là ngày 27 và ngày 28 tháng 4.
Chỉ số lấp đầy của nhiều đường băng đã đạt từ 70 đến 90%.
Như Hà Nội, Huế, Chu Lai, Quy Nhơn, Đồng Hới, Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh, Phú Quốc, Tuy Hòa, Đồng Hới, Đà Lạt, Vân Đồn.
Các chuyến bay từ Hà Nội đến Đà Nẵng, Phú Quốc đã được lấp đầy hơn một nửa.
Và dự báo tiếp tục tăng mạnh trong tuần gần nghỉ lễ.
Ngày 18 tháng 4, đại diện Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam thông báo ra về giá cà phê trong ngày.
Đã lên tới mức là 125.000 đồng một kg, tăng khoảng 25.000 đồng so với cuối tháng 3.
Nguyên nhân chính vẫn là do nhu cầu mua quá cao.
Trong khi nguồn cung còn rất ít. Hiện tại trên thế giới, cà phê Việt Nam đang một mình một chợ.
Vì các nước như là Indonesia, Brazil, Ấn Độ đều chưa vào mùa thu hoạch.
Phải đến tháng 7 khi Brazil thu hoạch cà phê, nguồn cung mới được cải thiện.
Đầu niên thì vụ cà phê này, tức là tháng 10 năm 2023, giá cà phê còn ở mức là 58.000 đồng một kg.
Và chỉ sau 6 tháng, giá cà phê đã tăng hơn gấp đôi lên mức chưa từng có trong lịch sử.
Thưa quý vị, bao bì là một trong những chất thải công nghiệp và sinh hoạt được thải ra nhiều nhất hiện nay.
Và nhằm tạo thêm giá trị gia tăng cho sản phẩm, góp phần bảo vệ môi trường gắn với thực hiện kinh tế tuần hoàn.
Giảm phát thải và tăng uy tín xã hội.
Nhiều doanh nghiệp đã xây dựng chiến lược sử dụng bao bì xanh.
Để phát triển logistics xanh, doanh nghiệp này được khuyến khích sử dụng các loại bao bì.
Làm từ vật liệu tái chế hoặc dễ phân hủy trong môi trường tự nhiên để từ đó tạo ra môi trường kinh doanh xanh, sạch và sản xuất bền vững. Công ty cũng luôn luôn để ý đến vấn đề về môi trường, an toàn của thiên.
dễ phân hủy trong môi trường tự nhiên để từ đó tạo ra môi trường kinh doanh xanh sạch và sản xuất bền vững

Các sản phẩm, giá trị của sản phẩm không chỉ là chất lượng tốt, mẫu mã đa dạng, giá thành phù hợp mà còn phải thân thiện với môi trường.
Do vậy, xu hướng sử dụng bao bì xanh trở thành xu hướng toàn cầu cũng như ở Việt Nam hiện nay.
Bây giờ phải tiến tới kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, kinh tế phát triển bền vững.
Thế thì cái xanh của nó là nó bao trùm rất lớn, là bao gồm sạch, bao gồm cả tuần hoàn, bao gồm phát triển bền vững.
Bao gồm cả an toàn thực phẩm, bao gồm cả vệ sinh cho người tiêu dùng và giữ thương hiệu cho xuất khẩu.
Đúng không? Thì tất cả những cái đó là chúng ta phải tiến hành thôi.
Nhưng mà quan trọng là chỉ thị của Chính phủ có rồi, của Bộ Nông nghiệp các thứ là chính, đúng không? Bộ Công Thương.
Thì chúng ta phải tổ chức thực hiện.
Việt Nam đang đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ sử dụng 100% bao bì thân thiện với môi trường.
Việc này sẽ rất khả quan.
Khi có sự chung tay của nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng. Tuy nhiên, để mục tiêu này trở thành hiện thực.
Trong thời gian tới, cần đưa ra chính sách quy định về bao bì xanh, rác thải xanh đối với các doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh kho hàng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay tp hcm để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong kinh tế phương nam
Kính thưa quý vị, sau loạt tiệm vàng tại khu vực quận 5, quận 11 đóng cửa, thì nhiều tiệm vàng khác tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cũng trong tình trạng đóng cửa hoặc là không hoạt động.
Trên đường Lê Thánh Tôn, quận 1, một phố kinh doanh vàng sầm uất, dù đang trong giờ buôn bán nhưng vẫn có tiệm vàng lớn đóng cửa cuốn.
Tại khu vực đường Nguyễn Hữu Cầu, quận 1, theo ghi nhận, bên cạnh những tiệm vàng vẫn mở cửa hoạt động thì vẫn còn vài tiệm vàng đóng cửa tạm nghỉ.
Đa phần các tiệm vàng đóng cửa đều không có thông báo cụ thể nào.
Bên trong chợ Hòa Bình, hàng loạt quầy kinh doanh vàng bạc san sát nhau, cửa đóng, then cài.
Mặc dù vẫn còn nhiều tiệm vàng mở cửa, nhưng các quầy vàng đã dẹp hết các sản phẩm giả các thương hiệu nổi tiếng được bảo hộ độc quyền như Chanel, Dior, Cartier, LV, Bulgari.
Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết, các đội quản lý thị trường thời gian tới sẽ tiếp tục tiến hành các hoạt động giám sát, xác minh và tổ chức kiểm tra các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Ghi nhận trong hai phiên giao dịch đầu tuần chứng kiến sự sụt giảm mạnh mẽ trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Chỉ số VN Index đã có phiên giảm gần 60 điểm và phiên giảm hơn 10 điểm.
Chỉ số thị trường có lúc thủng mốc là 1.200 điểm.
Sự giảm điểm của hàng loạt cổ phiếu đã xóa sạch toàn bộ thành quả tăng điểm của chỉ số trong gần 2 tháng qua.
Trong phiên giao dịch ngày 16 tháng 4, sức ép bán ra vẫn rất mạnh khiến VN Index tiếp tục lùi về 1.215 điểm.
Phần lớn các mã cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ đóng cửa trong sắc đỏ với tổng cộng gần 700 mã, áp đảo số mã xanh gần 300 mã.
Trước đó, VN Index trải qua phiên đầu tuần với hàng loạt cổ phiếu giảm mạnh, thậm chí kịch sàn khi đóng cửa giảm 60 điểm, tương đương 4,7.
Mạnh nhất trong vòng 23 tháng qua kể từ tháng 5 năm 2022.
Con số này đưa chứng khoán Việt Nam trở thành thị trường giảm mạnh nhất châu Á trong ngày 15 tháng 4.
So với đỉnh 19 tháng đạt được vào cuối tháng 3, chỉ số đã mất gần 6%.
Theo phân tích của các chuyên gia, việc thị trường điều chỉnh ở thời điểm này là phù hợp sau giai đoạn dài neo quanh vùng đỉnh 19.
Tuy nhiên, điều bất ngờ là tốc độ giảm mạnh chỉ trong một phiên.
Sau phiên giảm mạnh vừa qua, thị trường đã xác nhận xu hướng điều chỉnh ngắn hạn.
Theo các chuyên gia, điều chỉnh này được xem là cơ hội giải ngân cho những vị thế trung và dài hạn.
Nhưng cần chọn thời điểm phù hợp để xuống tiền.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 20 năm 2024 với chủ đề 20 năm hành trình sống động.
Được tổ chức tại công viên 23 tháng 9, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức khép lại với những con số doanh thu đầy ấn tượng.
Đến từ các công ty lữ hành.
Ước đạt là hơn 140 tỷ đồng.
Tăng 33,3% so với năm 2023, trong đó tour nước ngoài chiếm trên 70% số lượng tour được bán ra.
Sở Du lịch Tp Hcm cho biết, theo báo cáo nhanh từ các doanh nghiệp du lịch, chỉ sau 4 ngày hoạt động.
Chương trình kích cầu của Ngày hội du lịch lần thứ 20 đã thành công thu hút 160.000 lượt khách.
Với doanh thu dự kiến ước đạt hơn 140 tỷ đồng, tăng 33,3% so với năm 2023 là 105 tỷ đồng.
Trong đó, tour nước ngoài chiếm trên 70% số lượng tour bán ra tại Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, theo thông tin nhận được từ các công ty du lịch, trong ngày cuối 7 tháng 4, lượng khách tranh thủ đến mua tour tăng cao.
Qua đó đẩy mức doanh thu tăng lên đáng kể.
Cũng theo thống kê của đơn vị, tỷ lệ khách đặt tour khách chiếm tới 60%, chủ yếu là tour đến các nước như Hàn, Nhật, Trung.
Đáng chú ý, dù đang trong bối cảnh giá vé máy bay trong nước tăng cao, nhưng đơn vị vẫn ghi nhận tỷ lệ khách đặt mua các tour du lịch nội địa chiếm khá cao. Một triển viên triển mới.
Trong đó phần lớn là tour khám phá các tỉnh miền Bắc, các tỉnh miền Bắc.
Cái lễ hội du lịch này á, tức là trước đây thì cô cũng xem qua báo đài, TV, nhưng mà cũng bận nhiều công việc thì cô cũng chưa có dịp.
Đến. Thì hôm nay là cô cũng được xem qua tin tức trên báo đài. Thì thứ nhất.
và dự định của cô thì đang tìm một tour hà nội nó ở trong nước thôi
Như vậy thì sẽ có rất nhiều công ty uy tín tham gia. Thì cô muốn tìm một cái đơn vị và một cái tour nó phù hợp với gia đình. Mà cái dự định của cô thì đang tìm cái tour Hà Nội, nó ở trong nước thôi. Rồi cái chi phí.
Ghi nhận từ bộ phận kinh doanh của Vietravel, gian hàng đã đón hơn 12.000 lượt khách tham dự.
Trong đó có hơn 6.600 suất đặt tour du lịch với giá ưu đãi.
Tại gian hàng của đơn vị, các tour tuyến miền Trung, tour biển tại Nha Trang, Phú Quốc.
Tiếp tục là sản phẩm thu hút nhiều sự quan tâm của du khách.
Ngoài ra, tour charter Thái Lan cũng được nhiều khách nhanh tay chốt hết sớm.
Đồng thời, lữ hành Saigon Tourist cũng cho biết, sau 4 ngày tung ra các chương trình ưu đãi hấp dẫn.
Như giảm thêm 1 triệu đồng cho chùm tour dỗ tổ Hùng Vương vào dịp lễ 30 tháng 4.
Cùng với nhiều ưu đãi cho hơn 300 tour trong và ngoài nước khởi hành dịp hè.
Đơn vị đã thành công thu hút 609 lượt khách đăng ký tour, sản phẩm dịch vụ du lịch.
Qua đó mang lại tổng doanh thu hơn 9,7 tỷ đồng.
Lịch đã phối hợp cùng với các công ty du lịch cũng như là các điểm tham quan cũng như là chính sách của thành phố, và chúng ta đã có hơn 50 tỷ để chúng ta tập trung để mà hỗ trợ kích cầu du lịch trong năm 2025 về cái chính sách chung của thành phố. Thì như vậy là chúng tôi đánh giá là cái sự gọi là rất là nhiệt tình phát động các cái chiến dịch kinh doanh du lịch cùng với thành phố.
Cùng với các công ty du lịch ở tại địa phương.
Thì chúng tôi đánh giá đây là một cơ số rất là tốt.
Chính những chính sách khuyến mại sâu và thực tế đã góp phần kích cầu tỷ lệ khách chốt tour.
Trong bối cảnh giá vé nội địa tăng cao.
Đồng thời, kết quả trên còn cho thấy ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
đang từng bước phục hồi và tăng trưởng mạnh qua từng năm tổ chức.
Tiếp tục là hạt nhân kết nối và thúc đẩy sự phát triển của du lịch vùng Đông Nam Bộ.
Và đồng bằng sông Cửu Long.
Của Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 20.
Chúng tôi đang đưa ra ngày hội cũng gần 100 chương trình.
Trong đó tập trung vào những sản phẩm tour trong giai đoạn của hè của năm 2024.
Trong đó cái chính sách của chúng tôi vẫn là nhất quán là đối với ngày hội thì.
Trong 4 ngày diễn ra thì chúng tôi áp dụng chính sách là ưu đãi dành cho từ 1 khách cho đến 4 khách.
Đối với những chính sách giá này.
Chúng tôi có cái trọng.
Hướng đến cái việc là làm sao cho du khách khi đăng ký theo ưu đãi nhiều hơn.
Và cái chính sách này nó sẽ đi xuyên suốt trong giai đoạn từ giai đoạn hè cho đến cuối năm.
Đây là một cái đối với những sản phẩm mà đem ra ngày hội du lịch kỳ này.
Thì cái số lượng 100 sản phẩm chưa là phải sản phẩm cuối cùng.
Chúng tôi sẽ tập trung vào việc đa dạng hóa hơn trong sản phẩm tour sẽ công bố vào khoảng thời gian của tháng 5.
Thành công của ngày hội không chỉ được thể hiện qua những con số.
Mà còn là ở niềm vui của du khách tham quan, đặc biệt là sự đoàn kết.
Và hợp tác của các tỉnh thành, các doanh nghiệp du lịch trên cả nước.
Thành công này sẽ tiếp tục lan tỏa.
Thúc đẩy du lịch tp hcm phát triển mạnh mẽ hơn trong tương lai.
Đồng thời tiếp thêm động lực để Sở Du lịch Tp Hcm mở rộng quy mô.
Nâng cao chất lượng chương trình trong ngày hội du lịch tp Hcm lần thứ 21 năm 2024.
Nhằm mang đến những giải pháp, xu hướng công nghệ làm đẹp mới, an toàn và tiên tiến nhất hiện nay đến với công chúng.
Ngày 18 tháng 4, triển lãm quốc tế về sản phẩm công nghệ và dịch vụ làm đẹp Việt Nam Beauty Care Expo năm 2024 đã diễn ra.
Triển lãm năm nay quy tụ hơn 250 gian hàng đến từ gần nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ đi đầu trong lĩnh vực làm đẹp toàn cầu.
Như Hàn Quốc, Singapore, Nhật Bản, Trung Quốc.
Tại đây, công chúng được tham quan các gian trưng bày nhiều lĩnh vực như mỹ phẩm.
Thực phẩm chức năng làm đẹp, kính áp tròng và kính thời trang, thẩm mỹ.
Sự kiện cũng mang đến nhiều trải nghiệm cho khách tham quan.
Như chăm sóc da, làm đẹp chuẩn y khoa miễn phí, nghe tư vấn, trao đổi cùng chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực làm đẹp.
Với rất nhiều chương trình và hoạt động phong phú để tiếp cận với cộng đồng làm đẹp trong và ngoài nước quốc tế. Tại không gian triển lãm năm nay, với cụm gian hàng Hàn Quốc, đất nước đang phát triển về công nghệ sản phẩm, máy móc thiết bị sẽ là điểm đến lý tưởng cho mọi tín đồ làm đẹp. Việt Nam Beauty Care Expo năm 2024 không chỉ mở ra cơ hội cho doanh nghiệp làm đẹp trong nước và quốc tế.
Tìm kiếm đối tác, kết nối kinh doanh cùng phát triển, khẳng định vị thế thương hiệu Việt Nam.
Mà đồng thời giới thiệu các nhãn hàng quốc tế đến thị trường trong nước.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 20 tháng 4.
Xu hướng tiếp thị qua kênh KOC, người tiêu dùng có sức ảnh hưởng lớn đến cộng đồng.
Được xem là một trong những kênh truyền thông hiệu quả của các ngân hàng trong thời gian vừa qua. Bằng.
Biệt là hợp tác chiến lược với Accesstrade và JCB ra mắt dòng thẻ MP JCB 2 Accesstrade.
Là bước đi đầu tiên trong hành trình chinh phục khách hàng một cách thân thiện và gần gũi.
Thuộc bộ sưu tập đình đám MB2 Collection, MBGCB2 Accessory là thể tích hợp cả hai tính năng.
Tín dụng và ATM trong cùng một chip, giúp người dùng thanh toán tiện lợi, bảo mật cao.
Đây là dòng thẻ độc quyền đầu tiên tại Việt Nam dành riêng cho cộng đồng KOC.
Hướng tới mục tiêu kết nối và thúc đẩy sự thành công trên lĩnh vực tiếp thị.
Trực tuyến. Người dùng có thể dễ dàng kích hoạt và định danh nhanh chóng trên app MBBank.
Không chỉ vậy, chiếc thẻ này cũng là chìa khóa mở ra thế giới vàng ưu đãi từ MB.
JCB và Accesstrade với kho ưu đãi hơn 1.000 tỷ đồng tại hơn 100.000 điểm thanh toán toàn cầu.
MBGCP 2 Asset Trade là sản phẩm chiến lược quan trọng trong đầu năm 2024 từ ba đơn vị.
Việt Nam phát sinh khoảng 100.000 tấn rác thải điện tử.
Đây là nỗi lo rất lớn cho môi trường.
Vì vậy, việc tái chế các linh kiện điện tử đã qua sử dụng là một việc làm rất ý nghĩa.
Góp phần hạn chế rác thải điện tử xả ra môi trường.
Và đó cũng chính là động lực lớn đã tiếp sức trong việc thổi hồn.
Cho những chiếc máy hát nhạc độc lạ từ linh kiện điện tử cũ.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Anh Lâm Thanh Tùng hiện đang là giảng viên trường Đại học Kiến trúc Tp Hcm.
Cho ra đời La Madame.
Máy hát nhạc tái chế từ linh kiện điện tử đã cũ.
Gọi là đơn vị sản xuất, nhưng thực tế tất cả máy hát đều được chế tác bằng tay.
Từ tìm kiếm linh kiện phù hợp, lên thiết kế, làm khuôn đến đóng máy.
Thật ra mình cũng không biết tiếng Pháp, nhưng mà mình thích cái kiểu là những người quý cô hát.
Cái thời mà Khánh Ly mà cỡ 18 đôi mươi á, nói chung mọi thứ nó đều rất là mộc á.
Thì lại rất là thích cái đó.
Cho nên đặt tên quán cà phê là La Madame.
Sau này thì cũng dẹp quán cà phê rồi nhưng mà vẫn có một cái niềm đam mê về âm nhạc.
Sau đó là được bạn bè giới thiệu tất cả những linh kiện này.
Một phần là mình thích nhạc, một phần nữa mình thích là những linh kiện này nó quá hay.
Đều là những linh kiện của những hãng nổi tiếng hết, nhưng mà do nó không còn hợp thời.
Ví dụ như là không có định vị, không có YouTube, không có camera lùi này kia.
Cho nên là nó không còn được sử dụng nữa.
Nhưng bản thân đó là những hãng hay và mình thấy tại sao mình phải bỏ đi cái điều đó.
Mà không mang cho nó là một cái giá trị mới.
Chớ buồn gì trong giây phút chia lìa, khi chiều về.
Thoạt nhìn những chiếc máy hát này khó có thể nhận ra chúng được chế tác.
Từ các linh kiện âm thanh bỏ đi của xe hơi, nhưng vẫn mang lại âm thanh rất trong và nét.
Vừa có thể dùng để nghe nhạc, lại vừa có thể tận dụng làm đồ vật trang trí nhà.
Máy được làm thủ công bằng tay tất cả các khâu, vì thế không bao giờ có một máy nào hoàn thiện theo định nghĩa thương phẩm công nghiệp.
Và cũng không có cái nào giống cái nào.
Mình muốn mang một cái hồn mới vào trong sản phẩm này.
Nếu như anh em nào đó thì cũng làm cái sản phẩm này.
Thì người ta làm với một cái niềm đam mê đó là tái sử dụng lại một cái sản phẩm linh kiện đó để mang lời ca tiếng hát gì đó.
Còn mình bên cạnh đó là mình sẽ thổi cho nó một cái hồn mới nữa.
Mình được một người thầy, bây giờ là đồng nghiệp.
Đó là tại sao Tùng không cá nhân hóa một chút?
Nghĩa là mình là dân thiết kế thì mình có thể là sản phẩm này nó phù hợp với không gian nào, không gian nào, không gian nào, phong cách nào.
Cái máy này có thể phù hợp với quán cà phê, cái máy kia phù hợp phòng khách, phòng ngủ.
Theo phong cách thiết kế nào đó chẳng hạn.
Thì từ đó mình mới từ từ mình tìm tìm và nghiên cứu ra để làm.
Thì cái nào mình không biết được thì mình cứ học.
Cái nào mình không rành được thì mình nhờ chuyên gia.
Thì tất cả những điều đó thì đều hỗ trợ cho Tùng là hoàn thành được một chiếc máy.
Và được may mắn là mọi người biết đến La Madame.
Theo nhận định của thế giới, rác thải điện tử gồm những sản phẩm bị vứt bỏ.
Có phích cắm hoặc pin thường chứa các chất độc hại và nguy hiểm.
Như thủy ngân.
Chì. Chính vì vậy, những chiếc máy hát tận dụng những linh kiện điện tử cũ này.
Được xem như sản phẩm có tính bảo vệ môi trường nhưng cũng mang tính cá nhân hóa cao.
Một bộ máy hát Lamandam đã giúp bộ phát âm thanh trên xe hơi.
Cùng với những củ loa gắn trên cửa xe khỏi rơi vào cảnh xả rác điện tử vào môi trường.
Chắc chắn một điều luôn là bản thân Tùng hoặc là khán giả sẽ không biết.
Là cái rác thải điện tử nó sẽ đi về đâu.
Nhưng khi mà chúng ta tìm được đúng cái giá trị của nó.
Và chúng ta lấy được cái giá trị đó hình thành.
Chứ cho một cái áo mới cho cái giá trị đó.
Thì nó lại trở thành một cái sản phẩm có ý nghĩa.
Nếu như ở đây chúng ta chỉ cần âm thanh hay.
Rồi chúng ta đem nó về, chúng ta nhét vào góc đó chúng ta hát.
Thì tại sao chúng ta không xem nó là một cái vật trang trí nội thất?
Nó được cá nhân hóa tốt hơn.
Nó trang trí cho cái góc phòng nó đẹp hơn.
Và có thể là lời ca tiếng hát nó đem lại rất là hay rồi.
Nhưng mà nó là điểm nhấn trong không gian đó nữa.
Thì cái điều đó thì có vẻ như nó sẽ tuyệt vời hơn rất là nhiều.
So với cái chuyện là đơn thuần chúng ta chỉ cần nó hát được thì thôi.
Có nhiều lúc là tưởng chừng là bỏ đi.
Bởi vì là mình không có nhiều thời gian dành cho nó.
Nhưng mà khi mình xem nó là một cái niềm đam mê của mình đi.
Thì cứ cuối tuần, cuối tháng mình dành một ít thời gian ra để mình làm một hai cái.
Những chiếc máy hát tuy không hoàn hảo.
Nhưng luôn chứa đựng câu chuyện riêng.
Mỗi chiếc máy là một tự sự về văn hóa tiêu dùng.
Ứng xử với môi trường.
Cũng là cá tính người thiết kế và thông điệp của người mua máy.